Với kênh YouTube của Báo Sức khỏe và Đời sống. Chúng tôi liên tục cập nhật các ca mắc COVID-19 mới cũng như diễn biến của dịch bệnh hàng ngày. Hãy đăng ký theo dõi kênh của chúng tôi để nhận thông tin COVID cập nhật mới nhất.
Hãy chia sẻ trạng thái của bạn ở phần bình luận, chúng tôi sẽ hỗ trợ bạn.
Sau đây là một số thông tin mới cập nhật. Công ty cổ phần tập đoàn Đèo Cả phối hợp cùng công an.

Đã tiêm vaccine từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Bình Dương, Tây Ninh, Long An, khi về đến tỉnh Bình Phước sẽ được xét nghiệm, nếu có kết quả âm tính sẽ được tự theo dõi sức khỏe tại nhà. Ủy ban nhân dân tỉnh.
Đồng Nai đã ban hành văn bản về việc bãi bỏ giấy đi đường đối với người lao động tham gia lưu thông từ nơi lưu trú đến nơi làm việc trên địa bàn.
Người lao động chỉ cần đeo thẻ nhân viên, đồng phục nếu có và xác nhận đã tiêm chủng khi di chuyển từ nhà đến công ty làm việc.
Tại thời điểm hiện tại, để ra vào tỉnh thành, người dân cần có giấy xét nghiệm PCR âm tính trong vòng 48 đến 72 giờ mới được lưu thông vào địa phương.
Nhìn thấy bà Trần Thị Ớt, 76 tuổi với chiếc xe chất đầy đồ đạc đi từng bước chậm chạp trên quốc lộ 1A. Ngay lập tức, trạm cảnh sát giao thông thị trấn Tân Túc, thành phố Hồ Chí Minh đã liên hệ xe chở bà về An Giang.
Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam phải phong tỏa tạm thời 3 ngày để khử khuẩn và xét nghiệm toàn bộ nhân viên vì xuất hiện một ca dương tính COVID-19 không rõ nguồn lây là mẹ sản phụ.

Trước mắt, Liên đoàn Lao động tỉnh Nghệ An lập các tổ công tác đến các điểm cách ly của tỉnh để lấy thông tin lập danh sách hỗ trợ.
Công đoàn cấp huyện sẽ thực hiện hỗ trợ tại địa phương.
Người lao động liên hệ với các tổ công tác công đoàn tại các điểm cách ly hoặc công đoàn cấp huyện hoặc số điện thoại Liên đoàn Lao động tỉnh Nghệ An 037 503 7037, 0919 742 006 để được tư vấn, hỗ trợ.
Trong 2 ngày từ ngày 5 đến ngày 6 tháng 10, Nghệ An tiếp nhận gần 2.000 người trở về từ các tỉnh phía Nam.
Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An đã huy động hàng ngàn lượt cán bộ, chiến sĩ và lực lượng dân quân tự vệ thực hiện nhiệm vụ tại 48 chốt kiểm soát và 256 khu cách ly tập trung.
Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An cũng giao các sở, ban ngành và địa phương cần phân loại công dân trên cơ sở khai báo, giấy tờ cung cấp để tổ chức cách ly.
Người chưa được tiêm vaccine, chưa được xét nghiệm phải cách ly tập trung.
Những người đã tiêm hai mũi vaccine có giấy xét nghiệm còn hiệu lực thì đưa về địa phương tổ chức cách ly tại nhà để giảm gánh nặng cho khu cách ly tập trung.
Tỉnh sẽ hỗ trợ tiền ăn, chi phí xét nghiệm ở mức tối thiểu cho người cách ly tập trung.
Người dân đã tiêm vaccine từ tp hcm và các tỉnh Bình Dương, Tây Ninh, Long An khi về tỉnh Bình Phước được xét nghiệm.
Nếu có kết quả âm tính sẽ được tự theo dõi sức khỏe tại nhà.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Phước yêu cầu tổ chức xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR hoặc xét nghiệm kháng nguyên nhanh.
Cho tất cả những người về từ các tỉnh thành nói trên vào ngày đầu tiên khi tiếp nhận mà không phải cách ly tập trung.
Trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2 thì xử lý theo quy định.
Đối với những người đã tiêm đủ hai liều vaccine phòng covid mười chín hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín trong vòng 6 tháng tính đến thời điểm về Bình Phước.
Có giấy ra viện, giấy xác nhận khỏi bệnh COVID-19 sẽ tự theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú trong 7 ngày kể từ ngày về địa phương và luôn thực hiện 5K.
Thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 vào ngày thứ nhất, nếu có dấu hiệu bất thường về sức khỏe như ho, sốt, khó thở, đau rát họng, mất vị giác thì báo cho cơ quan y tế để theo dõi và xử trí theo quy định.
Đối với những người tiêm một liều vaccine phòng covid mười chín thì thực hiện cách ly tại nhà, nơi lưu trú 7 ngày kể từ ngày về Bình Phước.
Tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong 7 ngày tiếp theo và luôn thực hiện 5K, thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 vào ngày thứ nhất, ngày thứ bảy kể từ ngày về Bình Phước.
Đối với những người chưa tiêm vaccine phòng covid mười chín sẽ thực hiện cách ly tập trung 14 ngày kể từ ngày về Bình Phước hoặc cách ly tại nhà nếu có đủ điều kiện cách ly theo quy định.
Tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong 14 ngày tiếp theo và luôn thực hiện thông điệp 5K. Thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 vào ngày thứ nhất, ngày thứ bảy và ngày thứ 14 kể từ ngày về Bình Phước.
Những người đã tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín hoặc khỏi bệnh covid mười chín tại nước ngoài.
Thì việc kiểm tra và công nhận giấy chứng nhận tiêm chủng, giấy xác nhận khỏi bệnh COVID-19 hoặc các giấy tờ tương đương khác của nước ngoài theo hướng dẫn của Bộ Ngoại giao.
Ubnd tỉnh Đồng Nai đã ban hành văn bản về việc bãi bỏ giấy đi đường đối với người lao động tham gia lưu thông từ nơi cư trú đến nơi làm việc trên địa bàn.
Người lao động chỉ cần đeo thẻ nhân viên, đồng phục nếu có và xác nhận đã tiêm chủng khi di chuyển từ nhà đến công ty làm việc.
Theo Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Việc bãi bỏ giấy đi đường nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho người lao động đi làm, hỗ trợ cho doanh nghiệp từng bước khôi phục kinh tế.
Chủ tịch UBND tỉnh Đồng Nai quyết định bỏ nội dung cấp giấy xác nhận người lao động di chuyển hàng ngày từ nơi cư trú đến công ty làm việc.
Trong quá trình di chuyển đi làm, người lao động phải đeo thẻ nhân viên, mặc đồng phục doanh nghiệp khi đi qua các chốt kiểm soát.
Đồng thời, người lao động sử dụng điện thoại thông minh phải cài đặt ứng dụng PC COVID để sử dụng mã QR xác nhận tiêm chủng.
Trường hợp không có điện thoại thông minh thì xuất trình giấy xác nhận đã tiêm vaccine ít nhất một mũi sau 14 ngày hoặc giấy xác nhận đã khỏi bệnh COVID-19 dưới 6 tháng.
Giao công an tỉnh và Ủy ban nhân dân các địa phương chỉ đạo các lực lượng chức năng, các chốt kiểm soát tạo điều kiện hỗ trợ cho doanh nghiệp.
Người lao động tham gia lưu thông từ nơi cư trú đến nơi làm việc được thuận lợi, an toàn phòng chống dịch.
Ủy ban nhân dân huyện, thành phố chỉ đạo Ủy ban nhân dân cấp xã thực hiện các biện pháp đảm bảo an toàn, quản lý chặt vùng đỏ, giữ an toàn và mở rộng các vùng xanh tại địa phương.
Ban quản lý các khu công nghiệp, Sở Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp với các ngành liên quan.
Ủy ban nhân dân cấp huyện thông báo đến các doanh nghiệp, đồng thời theo dõi, giám sát việc thực hiện của doanh nghiệp, chủ động xử lý các tình huống trong thẩm quyền.
Tới thời điểm hiện tại, để ra vào các tỉnh thành phố.
Người dân cần có giấy xét nghiệm PCR âm tính trong vòng 48 đến 72 giờ mới được lưu thông vào địa phương.
Tại Hà Nội, các chốt kiểm soát cửa ngõ cho phép người dân vào thành phố với các điều kiện sau.
Có giấy xác nhận công tác, giấy đi đường của công ty, địa phương đến và giấy xét nghiệm PCR âm tính trong 72 giờ.
Xe vận tải hàng hóa có mã nhận diện luồng xanh được vào Hà Nội theo quy định trước đó.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, người dân thành phố Hồ Chí Minh từ các tỉnh thành phố khác trở về phải đảm bảo các điều kiện.
Có giấy tờ chứng minh thường xuyên cư trú, làm việc tại tp hcm như hộ khẩu, giấy tạm trú, căn cước công dân hoặc chứng minh thư, giấy khai sinh đối với trẻ em.
Có giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm âm tính covid mười chín còn hiệu lực trong vòng 72 giờ.
Người dân từ thành phố Hồ Chí Minh đi từ các tỉnh thành phố khác trong trường hợp cấp bách, đưa đón người bệnh hiểm nghèo, con nhỏ, phụ nữ mang thai cần đáp ứng các điều kiện.
Là người mắc COVID-19 đã khỏi bệnh dưới 6 tháng hoặc đã tiêm vaccine phòng COVID-19 ít nhất một mũi và đã đủ 14 ngày sau tiêm.
Có kết quả xét nghiệm COVID-19 âm tính còn hiệu lực.
Tại Đà Nẵng, công dân từ các địa phương khác có nhu cầu vào thành phố Đà Nẵng phải đảm bảo các điều kiện như sau.
Công dân đến, về từ các khu vực, tổ, xóm, thôn ấp không có ca mắc COVID-19 trong cộng đồng trong vòng 14 ngày.
Khu vực không phải là khu vực cách ly, phong tỏa.
Xã phường không đang áp dụng chỉ thị số 15, chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Khu vực không phải là khu vực nguy cơ cao, nguy cơ rất cao theo quyết định 2686 QD BCDQG ngày 31 tháng 5 năm 2021 của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS cov 2 trong vòng 72 giờ kể từ khi lấy mẫu đến khi vào thành phố Đà Nẵng.
Kết quả xét nghiệm bằng phương pháp RT-PCR hoặc test nhanh.
Trước khi vào thành phố Đà Nẵng, công dân thực hiện đăng ký trực tuyến vào thành phố Đà Nẵng để được cấp mã QR vào thành phố.
Mã QR này thay thế cho khai báo y tế vào thành phố.
Trường hợp tổ chức có nhiều người đi vào Đà Nẵng, mỗi thành viên phải đăng ký để có mã QR.
Tại Hải Phòng, người từ các địa phương về Hải Phòng phải có kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 âm tính bằng phương pháp RT-PCR trong vòng 72 giờ tính từ thời điểm lấy mẫu.
Thành phố Hải Phòng cách ly tập trung 14 ngày, người về từ địa phương đang thực hiện chỉ thị 16.
Nếu chưa tiêm vaccine hoặc đã tiêm hai mũi nhưng chưa đủ 14 ngày, cách ly tại nhà 14 ngày với người tiêm đủ hai liều vaccine.
Người về từ nơi giãn cách theo chỉ thị 15, chỉ thị 19 phải cách ly tại nhà 7 ngày nếu đã tiêm đủ hai liều vaccine.
Cách ly tại nhà 14 ngày đối với người chưa tiêm vaccine, tiêm một mũi hoặc tiêm mũi hai nhưng chưa qua 14 ngày.
Người về từ nơi không có dịch chỉ cần khai báo y tế.
Tại Quảng Ninh, tỉnh Quảng Ninh yêu cầu người dân ra vào địa bàn phải có kết quả xét nghiệm âm tính bằng phương pháp PCR không quá 72 giờ, tiêm đủ 2 mũi vaccine.
Phụ xe của xe tải, xe container chở hàng hóa liên tỉnh phải có kết quả xét nghiệm bằng phương pháp PCR âm tính tối đa 72 giờ kể từ giờ lấy mẫu.
Trường hợp này không bắt buộc tiêm đủ 2 mũi vaccine.
Người về từ các địa phương đang áp dụng chỉ thị 15 và 16 phải cách ly tập trung có trả phí 14 ngày, sau đó cách ly tại nhà 7 ngày.
Đối với người ra khỏi địa bàn tỉnh được sử dụng kết quả xét nghiệm PCR tối đa 24 giờ kể từ khi có kết quả xét nghiệm đến khi trở về tỉnh.
Trong trường hợp trở về Quảng Ninh nhưng đã quá 24 giờ kể từ khi có kết quả xét nghiệm, trước khi đi khỏi tỉnh thì phải xét nghiệm lại.
Nhìn thấy bà Trần Thị Ớt, 76 tuổi, với chiếc xe chất đầy đồ đạc, đi từng bước chậm chậm trên quốc lộ 1A.
Ngay lập tức, trạm cảnh sát giao thông thị trấn Tân Túc, thành phố Hồ Chí Minh đã liên hệ xe và chở bà về An Giang.
Tại chốt kiểm soát của thị trấn Tân Túc, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh, đoạn giáp ranh với địa phận tỉnh Long An.
Trạm cảnh sát giao thông thị trấn Tân Túc phát hiện bà Trần Thị Ớt đi bộ từ thành phố Hồ Chí Minh về tỉnh An Giang.
Bà Ức được lực lượng chức năng hỗ trợ thức ăn và nước uống để nghỉ ngơi sau một ngày dài đi bộ.
Bà Ức cho biết mình vào thành phố Hồ Chí Minh thăm cháu ngoại, không may bị kẹt lại hơn 4 tháng không thể trở về nhà.
Nay nghe tin chồng trở bệnh nặng, bà quyết khăn gói lên đường về quê.
Được một người quen cho chiếc xe nôi cũ, bà Ớt chất toàn bộ gia tài của mình rồi lên đường.
Trước đó, các bà con cũng đăng ký xe không đồng cho bà về quê, tuy nhiên vẫn chưa có suất.
Do không muốn làm phiền các con, bà Ức nói dối là mình đi xe đò về quê.
Để đảm bảo an toàn và giữ sức khỏe cho bà, trạm cảnh sát giao thông thị trấn Tân Túc đã phân công lực lượng tìm xe hỗ trợ.
Các chiến sĩ kiểm tra các xe tải qua chốt, những xe đi về địa phận tỉnh An Giang hoặc các tỉnh lân cận.
Xe nào còn trống thì nhờ chủ xe trợ giúp.
Khoảng 20 giờ cùng ngày, xe tải của anh Lê Hoàng Sơn đang di chuyển về tỉnh Đồng Tháp, đồng ý chở bà Ức về quê.
Bà Ức được dìu lên xe tải, chiếc xe nôi chở đồ đạc của bà được các chiến sĩ khiêng để lên thùng xe.
Bà Ức xúc động: Tôi mừng lắm, cuối cùng cũng có xe đưa về.
Nếu tôi đi bộ thì không biết bao giờ mới về gặp được ông nhà, cảm ơn mọi người rất nhiều.
Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam phải phong tỏa tạm thời 3 ngày để khử khuẩn và xét nghiệm toàn bộ nhân viên.
vì xuất hiện một ca dương tính COVID-19 không rõ nguồn lây là mẹ sản phụ.
Ông Đinh Đạo, Giám đốc Bệnh viện Khoa Trung ương Quảng Nam cho biết, từ sáng nay.
Bệnh viện sẽ phải phong tỏa tạm thời 3 ngày để khử khuẩn và xét nghiệm toàn bộ nhân viên trong bệnh viện.
Vì xuất hiện một ca dương tính với covid mười chín.
Không rõ nguồn lây. Theo ông Đạo, ca dương tính COVID-19 được xác định là người mẹ chăm nuôi sản phụ 27 tuổi.
Tại khoa phụ sản của bệnh viện. Gia đình này ở xã Bình Hải, huyện Bình Sơn.
Trước đó, ngày 28 tháng 9, sản phụ nhập viện và được làm test nhanh kháng nguyên cho người nhà.
Có kết quả âm tính. Sản phụ này sau đó đã hạ sinh một bé gái nặng 3,2 kg.
Đến ngày 4 tháng 10, cháu bé được chuyển đến khoa nhi để điều trị bệnh vàng da.
Có bà ngoại theo chăm.
Đến ngày 6 tháng 10, khi bệnh nhi đã ổn, bệnh viện làm thủ tục xuất viện.
Xét nghiệm nhanh người nhà trước khi ra về, người bà này cho kết quả dương tính với covid mười.
Bệnh viện tiếp tục xét nghiệm bằng phương pháp PCR cũng cho kết quả khẳng định dương tính.
Theo ông Đạo, trong đêm 6 tháng 10, toàn bộ nhân viên khoa phụ sản.
Khoa nhi đã làm xét nghiệm PCR và cho kết quả âm tính.
Ông Đạo cũng nhận định trường hợp bệnh nhân này khả năng mới bị nhiễm trong cộng đồng.
Tại xã Bình Hải vì hiện dịch bệnh vẫn.
Còn diễn biến ở Quảng Ngãi, do đó khi test nhanh kháng nguyên không phát hiện được.
Đây là lần thứ hai Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam tiến hành phong tỏa.
Ngày 30 tháng 7, toàn bệnh viện phong tỏa tạm thời trong 3 ngày.
Vì phát hiện 4 ca dương tính covid mười chín là nhân viên y tế.
Đến nay, Bình Định đã ghi nhận 1.364 ca COVID-19.
Đáng chú ý trong số các ca COVID-19 nói trên.
Có một ca lây nhiễm cho cộng đồng chưa rõ nguồn lây, khiến hai người con mắc bệnh theo.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Tỉnh Bình Định đã thông tin về 6 ca bệnh covid mười chín mới.
Phát hiện trên địa bàn, tất cả đều ở thành phố Quy Nhơn.
Đáng chú ý, trong số các ca covid mười chín nói trên.
Có một ca lây nhiễm trong cộng đồng chưa rõ nguồn lây.
khiến hai người con mắc bệnh theo là nữ bệnh nhân tám trăm hai mươi hai nghìn sáu trăm sáu mươi ba
Sinh năm 1974, ngụ tại khu phố 7, phường Bùi Thị Xuân, thành phố Quy Nhơn.
Cụ thể, ngày 28 tháng 9, bệnh nhân có triệu chứng ho sốt.
Đau đầu, tự mua thuốc điều trị tại nhà.
Ngày 5 tháng 10, khi xuất hiện triệu chứng khó thở.
Người nhà đưa bệnh nhân đến Bệnh viện Đa khoa tp Quy Nhơn khám bệnh.
Ngay sau khi đến bệnh viện, bệnh nhân được làm xét nghiệm bằng test nhanh kháng nguyên.
Cho kết quả dương tính nên được đi cách ly tạm thời để lấy mẫu xét nghiệm.
Kết quả xét nghiệm PCR ngày 6 tháng 10 cho kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Cùng ngày, cơ quan chức năng cũng đã lấy mẫu xét nghiệm.
Và xác định hai người con ở cùng nhà với bệnh nhân có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Bản tin toàn cảnh Covid chiều 7 tháng 10 xin được kết thúc tại đây.
Hãy nhớ bấm like và theo dõi kênh thông tin chính thức về dịch bệnh của báo Sức khỏe và Đời sống.
cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế để có được những thông tin chính xác nhất.
Kính chào và hẹn gặp lại.